Đại diện Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết là ngày hôm nay 21 tháng 10.
Các đoàn tàu khách thống nhất chạy bình thường trở lại.
Chiều Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chạy tàu se 1, se 3, se 7 xuất phát tại ga Hà Nội.
Chiều thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội thì tổ chức chạy tàu se 2, se 4, se 8 xuất phát tại ga Sài Gòn.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 7 và áp thấp nhiệt đới.
Thì 11 khu gian thuộc địa phận các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng.
Trên tuyến đường sắt Bắc Nam đã bị ảnh hưởng nặng nề.
Tuy nhiên, với quyết tâm thông đường trong thời gian sớm nhất.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã tập trung tối đa nhân lực, vật tư, máy móc thiết bị.
Để triển khai các phương án ứng cứu, khẩn trương khắc phục và kịp thời giải tỏa ách tắc.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho hành khách, hàng hóa.
Và đến 19 h ngày 20 tháng 10 thì đoạn qua khu gian Phú Hòa, Mỹ Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã được khắc phục, hoàn trả đường với vận tốc là 5 km một giờ, đường sắt Bắc Nam chính thức thông tuyến.